Theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, để đảm bảo sức khỏe, học sinh mầm non, tiểu học sẽ được nghỉ học khi nhiệt độ ngoài trời dưới 10 độ C.
Tuy nhiên, trong trường hợp phụ huynh không thể bố trí người ở nhà trông con thì các trường vẫn bố trí giáo viên quản lý, chăm sóc trẻ theo thời gian học như bình thường.
Và ngày hôm nay, nhiều trường trên địa bàn thành phố Hà Nội tiếp tục cho học sinh mầm non và tiểu học nghỉ học.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều trường linh hoạt phương án dạy học đón trẻ tới trường.
Sang ngày thứ hai, nhiệt độ tại thủ đô Hà Nội xuống dưới 10 độ C.
Hơn 6 giờ sáng, nhiều phụ huynh đã nhận được tin nhắn của nhà trường thông báo cho học sinh nghỉ học.
Không đến trường đồng nghĩa với việc nhiều gia đình sẽ phải xáo trộn công việc.
May mắn hơn nhiều gia đình khác, gia đình chị Dung có ông bà trông nên đợt rét này chị hoàn toàn yên tâm khi cho con nghỉ ở nhà. Và thì nó cũng có một cái hơi bất tiện là vợ.
Chúng tôi thì vẫn phải đi làm. Thế nên là chúng tôi bắt buộc phải phân công xem ai là người trông con hoặc là gửi con ở ông bà thì mới có thể yên tâm được.
Chia sẻ với những khó khăn trong công việc của phụ huynh, nhiều trường vẫn linh hoạt nhận học sinh đến trường.
Trường mầm non Ngô Thị Nhậm, quận Hà Đông, Hà Nội vẫn mở cửa đón trẻ.
Do lứa tuổi nhạy cảm, dễ mắc các bệnh nhất trong điều kiện giá rét, nên nhà trường tạm dừng các hoạt động ngoài trời.
Thay vào đó là tăng cường nhiều hoạt động trong lớp học.
Và thực hiện các biện pháp giữ ấm cho trẻ.
trong phòng lớp thì nhiệt độ rất là ấm
Để ngồi cho ấm hơn khi các con đi vệ sinh thì nhà trường đã trang bị bình nóng lạnh và các con được thường xuyên được uống nước ấm, súc miệng nước ấm. Trong phòng lớp thì nhiệt độ rất là ấm ạ. Với cấp tiểu học, để đảm bảo công việc cho phụ huynh, nhiều trường học có cơ sở vật chất đảm bảo ấm áp vẫn tiến hành nhận học sinh.
Các lớp học cũng được dồn tập trung để đảm bảo việc dạy và học tốt hơn.
Ban huyện nhà trường đã chỉ đạo giáo viên phối kết hợp với cha mẹ học sinh đôn đốc nhắc nhở con em mặc đủ ấm.
Trong những ngày trời lạnh thì không quy định học sinh mặc đồng phục.
Cơ sở vật chất thì nhà trường đã tăng cường đảm bảo các cái cửa lớp, đảm bảo cửa kính chắc chắn tránh gió lùa.
Các trường tiểu học cho biết, để đảm bảo kiến thức cho học sinh nghỉ ở nhà và đi học không bị chênh lệch.
Các nhà trường sẽ tập trung ôn luyện kiến thức cho học sinh khi đến trường, không dạy kiến thức mới.
Đồng thời với học sinh ở nhà, giáo viên chủ nhiệm cũng có kế hoạch giao nhiệm vụ cho học sinh ở nhà bằng nhiều hình thức.
các trường tiểu học có thể tập trung ôn luyện kiến thức cho học sinh ở nhà